Theo tin từ Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế, Cục đang chỉ đạo 63 tỉnh, thành phố kiểm tra, giám sát.
Việc lưu hành sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe trà Slim Cường Anh với số lô là 01.
Ngày sản xuất là mùng 1 tháng 3 năm 2020, hạn sử dụng là 28.
Để bảo vệ sức khỏe cho người sử dụng trong thời gian các cơ quan chức năng xử lý vụ việc.
Cục An toàn Thực phẩm cảnh báo người tiêu dùng không mua, không sử dụng các lô trà Slim Cường Anh nêu trên.
Cũng như sản phẩm đang quảng cáo vi phạm trên các trang mạng.